Tại Hà Nội, Binh chủng đặc công Quân đội Nhân dân Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống và đón nhận huân chương quân công hạng nhất.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Cách đây tròn 50 năm, trong ngày binh chủng đặc công được thành lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã huấn thị.
Đặc công tức là công tác đặc biệt, là vinh dự đặc biệt, cần phải có cố gắng đặc biệt.
Trong các cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Binh chủng đặc công bằng lối đánh bí mật, bất ngờ, táo bạo, luồn sâu, đánh hiểm đã đánh thắng hàng nghìn trận.
Lập được nhiều chiến công hiểm hách, làm cho kẻ thù khiếp đảm, nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế khâm phục.
Góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Làm chọn nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Trong thời kỳ đổi mới, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Binh chủng đặc công đã làm tốt công tác tham mưu với Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Về xây dựng và phát triển lực lượng đặc công theo hướng tinh gọn mạnh.
Thực hiện tốt chức năng chủ nhiệm đơn vị đầu ngành chống khủng bố của toàn quân.
Chất lượng huấn luyện, trình độ khả năng.
Sẵn sàng chiến đấu của lực lượng đặc công ngày càng được nâng cao, nhất là về kỹ chiến thuật.
Trong tình hình mới đặt ra những nhiệm vụ hết sức nặng nề, vì vậy Chủ tịch nước yêu cầu lực.
Lượng binh chủng đặc công phải nỗ lực phấn đấu hơn nữa, tranh thủ thời cơ, vượt qua thách thức.
Hoàn thành thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng, cảnh sát biển, lực lượng công an nhân dân và các cơ.
Quan đơn vị có liên quan thực hiện tốt nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu, phòng chống diễn biến hòa.
Bình, bạo loạn lật đổ, tác chiến bảo vệ chủ quyền biển đảo, phòng chống khủng bố, xử lý kịp thời.
Hiệu quả các tình huống phức tạp nảy sinh, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã.
Hội, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Đồng thời phối hợp với các cấp, các ngành thực hiện tốt chức năng là đội quân công tác, vận động nhân.
Dân chấp hành đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia các hoạt động.
Đền ơn đáp nghĩa, giúp dân xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội và phòng chống.
Thiên tai trên địa bàn đóng quân. Vinh dự, tự hào với truyền thống vẻ vang trong suốt 50 năm xây dựng.
Chiến đấu trưởng thành, Chủ tịch nước tin tưởng và mong muốn trong giai đoạn cách mạng mới.
Binh chủng đặc công tiếp tục phát huy truyền thống đặc biệt tinh nhuệ, anh dũng tuyệt vời.
Mưu trí táo bạo, đánh hiểm thắng lớn và phẩm chất cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ, không ngừng phấn đấu.
Vươn lên, lập nhiều chiến công, thành tích to lớn hơn nữa để mãi xứng đáng là lực lượng đặc biệt.
Tinh nhuệ, chiến đấu trung thành của Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân ta.